Cà Mau có diện tích rừng ngập mặn khoảng 63.000 hectare, chủ yếu nằm trên địa phận của hai huyện Nam Căn và Ngọc Hiển.
Hệ sinh thái nơi đây vô cùng độc đáo, thảm thực vật đa dạng, bao gồm nhiều loài cây như đước, mắm, dẹt, chà là và nhiều cây dương xỉ.
Trong đó cây đước chiếm phần lớn diện tích và có giá trị kinh tế cao.
Trước kia, người ta dùng những cây đước để làm nhà, bắt cầu, đóng tủ.
Bàn, ghế, hầm thang.
Ngoài ra cây đước còn vót làm đũa ăn nên rất gần gũi với bữa cơm thường ngày của người Cà Mau.
Dần già rồi người dân nơi đây phát triển thành làng nghề truyền thống làm đũa đước.
Và cũng chính nghề này đang mở ra nhiều cơ hội thoát nghèo cho cư dân sinh sống trên lâm phần rừng ngập mặn.
Vì họ đã cho ra những sản phẩm đũa đước vừa đẹp vừa bền, mang thương hiệu vùng đất mũi Cà Mau.
Đến một vùng đất thì chúng ta sẽ nghĩ ngay đến điểm đặc trưng của vùng đất đó.
Và Cà Mau cũng vậy.
Khi nhắc đến Cà Mau, chúng ta sẽ nghĩ ngay đến những cánh rừng đước bạt ngàn.
Và với những cánh rừng nước ấy, những người dân chân chất nơi đây đã tạo ra những sản phẩm mang đậm dấu ấn của một làng nghề truyền thống.
Đó là nghề làm đũa đước.
Và mời quý vị và các bạn hãy cùng theo chân chúng tôi để tìm hiểu về sự tồn tại và phát triển của làng nghề truyền thống này nha.
Chúng tôi đến tham quan cơ sở sản xuất đũa đước của ông Quỳnh Thanh Phong tại ấp Xẻo Sao, xã Lam Hải, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Đây là một cơ sở sản xuất đũa đước có truyền thống khá lâu đời và qua nhiều thế hệ.
Ban đầu ông làm nghề này bằng thủ công.
Nhưng sau này các công đoạn làm đũa của ông đã thay dần thiết bị máy móc, nên sản phẩm làm ra ngày một nhiều hơn, chất lượng hơn và mẫu mã đẹp hơn.
Trong những năm gần đây.
Cơ sở của ông mỗi tháng cung cấp cho thị trường từ 50 đến 60 ngàn đôi đũa. Sản phẩm đã có chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Từng bước đáp ứng được nhu cầu của khách hàng trong và ngoài tỉnh.
Ban đầu làm thì làm thủ công, công đoạn nó khó khăn lắm.
Sau này mình làm thời gian thì cũng như cũng nhờ mấy anh chính quyền địa phương anh giúp đỡ để nguồn vốn này nọ để mình đầu tư vô cho mình.
Để mình làm phát triển thêm, đầu tư máy móc hiện đại hơn.
Bây giờ thì nó làm thì nó nhanh lẹ cũng như là nó dễ hơn lúc trước rất là nhiều.
Nghề vót đũa đước tưởng chừng đơn giản, nhưng để làm ra một đôi đũa thành phẩm phải trải qua nhiều công đoạn.
Như cắt xẻ gỗ, tề đầu, rọc vuông, chạy tròn, xe đầu nhỏ, đánh nhám, phơi, vô bọc, v v.
Hiện tại cơ sở có hai loại sản phẩm được người tiêu dùng ưa thích.
Loại thứ nhất.
Là đũa làm từ loại cây có độ tuổi từ 8 đến 10 năm trở lên.
Loại gỗ này rất cứng, có những sớ màu nâu sậm trông rất đẹp và sang trọng.
Loại thứ hai được làm từ loại cây đước có tuổi nhỏ hơn nên sản phẩm có màu hơi vàng.
Hai sản phẩm này được khách du lịch và người tiêu dùng rất ưa chuộng.
Cùng với nguồn nguyên liệu thân cây đước dồi dào có sẵn của địa phương.
Đồng thời với trang thiết bị hiện đại.
Đã làm cho sản phẩm luôn đảm bảo chất lượng, hợp vệ sinh, tạo được quy tính.
Đối với khách hàng.
Thì hiện tại trên địa bàn xã thì có hai cái cơ sở.
Một là cơ sở của anh Huỳnh Thanh Phong.
Hai là cơ sở của chị Cao Thị Ánh Hồng.
Thì vẫn còn đang tiếp tục làm.
Và cái quy mô và chất lượng cũng như là về mẫu mã kiểu dáng là càng ngày càng phát triển. Và.
Từng bước được chuẩn hóa hơn từ kiểu dáng rồi chất lượng.
Nghề làm đũa đước được hình thành và phát triển.
Đã góp phần tạo công ăn việc làm và tăng thu nhập.
Cho một bộ phận bà con trong lâm phần.
Rừng ngập mặn.
Chính vì thế mà khi đến địa phương làm đũa đước này.
Luôn trong không khí lao động tất bật.
Và ai nấy đều hăng say lao động.
Có những người tại địa phương do thất nghiệp phải đi làm ăn xa.
Nay cũng trở về và có việc làm ổn định tại quê nhà.
Đi vào đây làm đũa cũng được một năm.
Thu nhập cũng được 4 triệu rưỡi tới 5 triệu tháng.
Bình quân cũng ổn.
Cũng đủ nuôi sống con cái.
Làm thì cũng gần nhà.
Cũng đỡ.
Trước ở thành phố làm lương thì cũng bấp bênh với xa gia đình.
Giờ về đây có cơ sở gần.
Làm cũng đỡ.
Trong xu thế phát triển của du lịch cả nước.
Khách du lịch đến với Cà Mau ngày càng tăng.
Người dân Cà Mau đã nghĩ ra một số máy móc.
Thay thế cho các công đoạn khác nhau để làm đũa.
Với đặc tính của cây đước là thân thẳng, chắc và bền.
Có thể sử dụng lâu dài.
Từ đó việc làm ra những đôi đũa.
Đáp ứng nhu cầu hàng ngày.
Những đôi đũa đước dần dần đi xa đến tay.
Những người khách du lịch ở trong và ngoài tỉnh.
Đây cũng là một cơ hội tốt để người dân đất mũi.
Phát huy nghề truyền thống của quê hương mình.
Với góc độ của địa phương á.
Thì đối với nhận thấy đây là cái ngành nghề tận dụng những cái sản phẩm.
Có sẵn tại địa phương.
Đối với địa phương thì.
Chủ yếu là đất trên lâm phần của ban quản lý rừng.
Cho nên cái việc tận dụng mà những cái cây cối.
Đặc biệt là cây đước có sẵn ở tại địa phương.
Mà để làm ra cái sản phẩm như vậy.
Thì địa phương cũng rất là quan tâm để hỗ trợ.
Cũng tạo mọi cái điều kiện để hỗ trợ cho hai cái cơ sở.
Chỗ anh Phong với chỗ chị Hồng này.
Sản xuất đũa đước có lợi thế.
Là đầu tư máy móc thiết bị không quá lớn.
Phù hợp với khả năng kinh tế của người dân địa phương.
Sản phẩm làm ra có thị trường tiêu thụ ổn định.
Lợi nhuận khá.
Có nguồn nguyên liệu gỗ đước tại chỗ dồi dào.
Nhưng còn đối với những hộ nghèo.
Muốn bám theo cái nghề này.
Thì đây cũng là vấn đề không dễ.
Vì trong khi đó.
Tại thị trấn Rạch Gốc.
Quyện Ngọc Hiển.
Còn khá nhiều hộ.
Vẫn làm theo phương thức thủ công và bán thủ công.
Do bà con thiếu vốn đầu tư thiết bị.
Thấy người ta vót đó.
Rồi mình cũng học hỏi dót theo.
Rồi thấy từ chỗ đó mình cũng buôn bán được.
Thì thấy vậy thôi.
Thì cũng cố gắng mà làm để xoay sở.
Việc gia đình của mình vậy đó.
Muốn phát triển mà cũng.
Kinh tế nó cũng kém.
Nhiều khi người ta muốn mận máy móc.
Mình cũng muốn mần thêm.
Nhưng mà đều không có điều kiện.
Rất mong coi như là các ngành coi như là ở địa phương.
Coi như là các cấp chính quyền là.
Giúp đỡ ủng hộ.
Mình mua cái máy móc.
Đồ hiện đại để mình làm như là.
Ngày càng vô phát triển hơn.
Coi như là cái làng đũa mà đước ở địa phương đó.
Phong phú, phát triển mạnh thêm.
Còn đối với các mô hình hợp tác xã.
Sản xuất đũa đước tại nhiều địa phương.
Vẫn có khó khăn riêng.
Điển hình như hợp tác xã sản xuất đũa đước đoàn kết.
Xã Viên An, huyện Ngọc Hiển.
Với 20 xã viên.
Cung cấp cho thị trường trong và ngoài tỉnh.
Hơn 120.000 đôi đũa.
Doanh thu khoảng 120 triệu đồng.
Và thu nhập bình quân của mỗi xã viên.
Từ 100.000 đồng một ngày trở lên.
Tuy nhiên, khó khăn nhất hiện nay.
Của các hợp tác xã sản xuất đũa đước.
Là thiếu nguyên liệu.
Mặc dù những hợp tác xã này.
Nằm trong vùng nguyên liệu.
Là lâm phần rừng nước.
Do nguyên liệu gỗ đước phụ thuộc.
Vào các đơn vị quản lý lâm nghiệp.
Và hàng năm khi khai thác.
Họ chỉ bán tập trung với số lượng lớn.
Và không bán nhỏ lẻ.
Trong khi đó, hợp tác xã thiếu vốn.
Không thể mua dự trữ gỗ nguyên liệu.
Sản xuất đũa.
Ở đây đa số cây gỗ đước thì khai thác.
Đa số là họ gói thầu.
Nhưng mà mình thì mình gói thầu.
Gói thầu một lần mấy chục miếng.
Mà như vuông người ta mới khai thác.
Thì mình đến đây mình mua lẻ.
Thì nó khó.
Bởi mình chia lại thầu thì nó cũng khó khăn nữa.
Thì mình cũng muốn là cái.
Có được một số lượng gỗ.
Để mình sản xuất.
Thêm, phát triển thêm.
Chứ còn nếu mà mình làm theo bây giờ.
Thì cái mức.
Làm hiện tại nó hơi hạn chế.
Như là cái nguồn gỗ mình đó.
Nó không được ổn định mấy.
Hiện nay những người dân làng nghề.
Rất trông chờ vào chính quyền địa phương giải quyết tốt vấn đề.
Về nguyên liệu, đầu tư máy móc.
Thiết bị kỹ thuật.
Với mục tiêu sản xuất ra sản phẩm đũa đẹp hơn.
Nâng cao khả năng cạnh tranh trên thị trường.
Đồng thời tổ chức tham gia tốt.
Các sự kiện giới thiệu sản phẩm đũa đước.
Tại các điểm du lịch, hội chợ trong và ngoài tỉnh.
Để quảng bá xây dựng thương hiệu.
Hướng đến xuất khẩu.
Đưa đũa đước Cà Mau.
Đi xa hơn nữa.
Nhờ mấy anh địa phương đây như.
Giúp đỡ vốn để cho.
Mình có cái nguồn vốn để mình phát triển thêm.
Để mình đầu tư.
Mua gỗ thêm máy móc.
Trang thiết bị để mình làm.
Phát triển mạnh lên.
Với đi tham gia rồi.
Hội chợ triển lãm.
Cũng được. Còn bây giờ.
Như cái nguồn vốn nó cũng eo hẹp.
Mình muốn phát triển những cái lĩnh vực đó.
Thì không được.
Hướng tới là Ủy ban nhân huyện.
Cũng sẽ có chỉ đạo chỗ phòng kinh tế hạ tầng.
Sẽ hỗ trợ chỗ cơ sở anh Phong.
Để phát triển, để nâng cao cái quy mô.
Để mà mình có thể là.
Mở rộng cái thị trường tiêu thụ.
Bên cạnh đó thì đối với cái.
Ngành nghề mà như chỗ anh Phong với chị Hồng đó.
Ở địa phương thì cũng.
Tạo cái điều kiện giải quyết công ăn việc làm.
Nhất là những lao động nhàn rỗi.
Tại nông thôn. Đối với như các chị.
Tại vùng lân cận.
Mặc dù các loại đũa.
Sản xuất từ vật liệu nhựa.
Hợp kim nhôm tre dừa.
Đã xuất hiện nhiều, nhưng những đôi đũa.
Làm bằng gỗ đước vẫn chiếm ưu thế hơn.
Bởi sự bền đẹp của nó.
Đây là nguyên nhân nghề truyền thống đũa đước này.
Không mất đi và các loại đũa khác.
Không thể thay thế được.
Với kiểu dáng rắn rỏi đẹp.
Tự nhiên, đồi đũa đước đã.
Góp phần tạo thêm mỹ vị cho những món ăn.
Được người dân khắp nơi tin dùng và lựa chọn.
Ngày nay khách du lịch.
Có thể tìm mua đũa đước tại các điểm.
Du lịch và các chợ trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Thế nên khi lựa chọn đũa đước.
Người mua có thể tùy vào.
Mục đích sử dụng mà tìm ra loại.
Hợp với phong cách ăn của gia đình mình.
Hiện nay đôi đũa đước.
Vùng đất mũi Cà Mau đã theo chân cùng du khách.
Có mặt trong những bữa cơm gia đình.
Các bữa tiệc mang đậm hồn quê.
Mang ý nghĩa văn hóa.
Thì theo mình thì ở đây.
Thì mình chọn đôi đũa đước thôi.
Thì cảm ăn thì cảm giác nó thấy ngon hơn.
Như theo mình thì mình.
Đi đám đi tiệc hoặc là.
Mình cũng đòi cái đũa đước đó.
Mình ăn dùng cái bữa.
Thấy nó ngon hơn.
Mỗi khách du lịch khi đến với Cà Mau.
Đều nhủ với lòng mình.
Sẽ mang một sản phẩm quà tặng nào đó của đất mũi.
Về cho những người thân và bạn bè.
Đũa đước Cà Mau vừa đẹp.
Vừa bền chắc, thân đũa.
Dẻ khắc được làm từ những cây đước.
Thiên nhiên. Thế nên mỗi khi.
Dùng qua đũa đước, ai cũng sẽ.
Ấn tượng về một Cà Mau.
Qua từng cái gấp đũa của mỗi bữa ăn.
Cư dân sinh sống trên lâm phần rừng đước.
Nhất là những hộ gia đình đã làm đũa đước.
Nhiều năm nay, luôn mong muốn.
Các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Hỗ trợ tích cực để họ yên tâm.
Gắn bó với nghề làm đũa đước.
Phát triển thành làng nghề truyền thống.
Góp phần phát triển du lịch sinh thái.
Nơi vùng đất mũi Cà Mau.
Cái nghề truyền thống.
Rót đũa nước của huyện Ngọc Hiển nó có từ xưa.
Đến nay rồi nhưng mà điều người dân mình.
Hiện nay đó là nói chung là.
Nhỏ lẻ không à, chưa có được.
Cái nhãn hiệu tập thể.
Của đủ nước như hiện nay huyện Ngọc Hiển.
Được công nhận là hai cái nhãn hiệu tập thể.
Như một là tôm khô rạch róc.
Cái thứ hai là bánh phồng tôm Rạch Gốc.
Nếu như trong tương lai bà con mà thấy.
Cái ngành nghề phát triển sản xuất của đũa đước.
Phát triển mà trong thời gian tới mà cho khách du lịch.
Rồi đó là.
Tiêu dùng trong nội địa.
Được tốt.
Thì bà con là nên.
Là làm cái chứng nhận.
Cái nhãn hiệu tập thể để bà con làm.
Rồi từ cái chỗ đó.
Cái phát triển cái làng nghề.
Nó mới được tốt.
Đây còn là tín hiệu tốt lành.
Trong việc nâng cao ý thức khôi phục.
Bảo vệ phát triển rừng của cư dân.
Tạo nguồn nguyên liệu rừng dồi dào phong phú.
Bảo vệ môi trường sinh thái.
Và thảm rừng nước Cà Mau.
Mãi mãi một màu xanh ngút mắt.
Nơi mảnh đất chót cùng.
Của cực Nam Tổ quốc.